Từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 tới đây, triển khai quản lý thông tin cư trú bằng dữ liệu điện tử.
Công an tỉnh Sơn La phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt giữ thành công đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy có sử dụng vũ khí nóng.
Không khí Giáng sinh tràn ngập khắp nơi trên thế giới.
Công an tỉnh Hưng Yên tổ chức hội nghị triển khai công tác công an và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận và đánh giá cao những kết quả nổi bật mà Công an tỉnh Hưng Yên.
Đã đạt được trong năm 2022, đồng thời nhấn mạnh một số nội dung công tác trọng tâm trong thời gian tới.
Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Hưng Yên cần quán triệt triển khai nghiêm túc các chỉ thị, nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh về nhiệm vụ công tác công an năm 2023 một cách sâu rộng trong toàn lực lượng.
Trong đó tập trung thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chủ động ngăn ngừa, làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động, không để bị động bất ngờ.
Tập trung triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp kéo giảm ít nhất 5% số vụ phạm tội về trật tự xã hội so với năm 2022.
Làm tốt công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội, công tác quản lý can phạm nhân, tăng cường các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy.
Nâng cao chất lượng hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Trước mắt là thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm ra quân tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022 và triển khai công tác năm 2023.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Báo cáo tại hội nghị nêu rõ, năm 2022, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã bám sát chỉ đạo của Chính phủ, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Chỉ đạo hệ lực lượng tập trung thực hiện quyết liệt chương trình công tác năm 2022, các kế hoạch biện pháp đấu tranh phòng chống tội phạm về môi trường, tài nguyên, an toàn thực phẩm.
Và đạt được nhiều kết quả quan trọng, góp phần vào những thành tích chung của lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương và đánh giá cao những nỗ lực kết quả mà hệ lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã đạt được.
Đồng tình với phương hướng nhiệm vụ đặt ra trong năm 2023, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, lực lượng cảnh sát môi trường tiếp tục tập trung nâng cao hiệu quả công tác dự báo.
Tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an các chủ trương để hoàn thiện xây dựng hệ thống pháp luật về xây dựng tội phạm và vi phạm pháp luật về môi trường.
Tập trung đấu tranh xử lý có hiệu quả tội phạm và vi phạm pháp luật về môi trường, tài nguyên, an toàn thực phẩm, đẩy mạnh công tác phối hợp liên ngành và hợp tác quốc tế.
Cũng tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao tặng các bằng khen, giấy khen cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong các mặt công tác năm 2022 của lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Viện Khoa học Hình sự tổ chức hội nghị triển khai công tác năm 2023 của lực lượng kỹ thuật hình sự. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Năm 2022, lực lượng kỹ thuật hình sự Bộ Công an đã tiếp nhận thực hiện trên 206.000 yêu cầu, trưng cầu của các cơ quan tiến hành tố tụng và các đơn vị nghiệp vụ trong ngành công an.
Kịp thời hỗ trợ hiệu quả các đơn vị nghiệp vụ, đẩy nhanh tiến độ điều tra.
Truy tố xét xử góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội. Với vai trò là đơn vị đầu ngành của lực lượng kỹ thuật hình sự.
Viện Khoa học Hình sự đã hoàn thành tốt chức năng tham mưu với lãnh đạo bộ các chủ trương, định hướng, chiến lược phát triển tổng thể toàn lực lượng và dần hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật, tạo hành lang pháp lý cho hoạt động của công tác kỹ thuật hình sự.
Đánh giá cao kết quả thành tích của lực lượng kỹ thuật hình sự đã đạt được trong năm 2022, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nêu rõ tình hình tội phạm ngày càng phức tạp và tinh vi. Vì vậy, lực lượng kỹ thuật hình sự phải không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng công tác, phát triển toàn diện công tác kỹ thuật hình sự, góp phần giữ vững an ninh trật tự.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Viện Khoa học Hình sự cần tiếp tục hoàn thiện thể chế liên quan đến công tác kỹ thuật hình sự, tăng cường công tác đối ngoại và hợp tác quốc tế về khoa học hình sự, đẩy mạnh công tác nghiên cứu khoa học, ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác kỹ thuật hình sự, đồng thời chú trọng công tác giáo dục chính trị tư tưởng, quản lý cán bộ đảng viên, giữ gìn kỷ luật, kỷ cương, phòng ngừa sai phạm, xây dựng đơn vị trong sạch vững mạnh.
Công an tỉnh Quảng Ninh sáng nay tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022 và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023. Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận đánh giá cao những kết quả thành tích mà Công an tỉnh Quảng Ninh đã đạt được trong năm 2022, hoàn thành 100% chỉ tiêu của Bộ Công an giao.
Trong đó nhiều chỉ tiêu cao hơn bình quân chung cả nước.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Quảng Ninh cần tiếp tục nghiên cứu quán triệt kỹ.
Và vận dụng thực hiện nghiêm túc nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và chương trình công tác của lãnh đạo bộ về nhiệm vụ công tác công an năm 2023.
Phù hợp với tình hình của Quảng Ninh.
Tiếp tục làm tốt công tác tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Lãnh đạo chỉ đạo các cấp các ngành thực hiện hiệu quả các nghị quyết chỉ thị của Trung ương.
Chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự và các văn bản quy phạm pháp luật liên quan trực tiếp đến công tác công an.
Tập trung nâng cao chất lượng, hiệu quả các biện pháp công tác công an.
Đặc biệt là công tác nghiệp vụ cơ bản gắn với công tác nắm tình hình và đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm.
Chủ động phát hiện, tham mưu, giải quyết các vấn đề phức tạp phát sinh về an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
Trước mắt tập trung vào bảo vệ tốt an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2024.
Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 tới đây, phương thức quản lý cư trú từ thủ công là sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy.
Sẽ được chuyển sang phương thức quản lý thông qua dữ liệu điện tử, ứng dụng công nghệ thông tin.
Phương thức quản lý dân cư mới này sẽ góp phần nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý dân cư.
Giảm bớt các thủ tục hành chính, tạo cơ chế thuận lợi cho người dân tham gia các hoạt động giao dịch dân sự.
Thể hiện tính minh bạch trong các hoạt động của cơ quan hành chính nhà nước khi giao dịch với người dân.
Nội dung này sẽ được phân tích cụ thể trong tiểu mục đề án 06.
Vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngay sau đây với phần trình bày của biên tập viên Linh.
Thưa quý vị.
Như vậy là chỉ còn một tuần nữa.
Sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy sẽ chính thức không còn giá trị sử dụng.
Và như vậy là khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Thì người dân sẽ không còn phải xuất trình sổ hộ khẩu hay sổ tạm trú giấy.
Các cơ quan ban ngành sẽ thực hiện việc khai thác thông tin về cư trú.
Thông qua các phương thức đã được Bộ Công an hướng dẫn chi tiết.
Hiện tại thì một số cơ quan, ban ngành đã triển khai thí điểm việc này.
Và đạt được những kết quả ban đầu đáng ghi nhận.
Còn về phía người dân cũng đã và đang từng bước nhận được.
Những lợi ích từ công tác quản lý cư trú bằng dữ liệu điện tử.
Và để có cảm nhận rõ hơn về những lợi ích này.
Xin mời quý vị khán giả cùng phóng viên chúng tôi.
Đến với Văn phòng đăng ký đất đai Hà Nội.
Trong phóng sự ngắn ngay sau đây.
Bắt đầu từ ngày hôm nay thì tại văn phòng đăng ký đất đai của Hà Nội.
Những tờ thông báo như thế này đã được dán lên.
Thời điểm cách ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Khoảng độ 10 ngày thì Văn phòng đăng ký đất đai Hà Nội.
Đã đẩy mạnh tuyên truyền các cái danh mục mà công dân đến để làm các thủ tục hành chính.
Đã được rút gọn, trong đó thì không phải mang sổ hộ khẩu.
Cô là cô Nông Thị Thanh Hà.
Hôm nay cô đến đây để làm thủ tục thay đổi chứng minh thư sang căn cước công dân đúng không ạ?
Từ nay cái thủ tục thay đổi các giấy tờ về nhân thân như là chứng minh thư, căn cước công dân.
Hoặc là sổ hộ khẩu thì cô không phải nộp các giấy tờ kèm theo nữa.
Mà chúng cháu sẽ có cái hệ thống phần mềm để tra cứu.
Chỉ có một sổ giấy chứng nhận và một đơn đăng ký đề nghị của công dân thôi ạ.
Vào phòng nộp hồ sơ thì các cô nói là bây giờ cũng chỉ cần một cái tờ khai và cái sổ đỏ thôi.
Tôi thấy thủ tục hành chính như vậy là đã được cải thiện rất nhiều.
Làm cho công dân rất là thuận lợi trong các công việc hành chính.
Còn hôm nay, anh Phạm Huy Cường ở quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Đến đây để làm thủ tục sang tên chuyển nhượng sổ đỏ.
Trước khi đến, anh đã tìm hiểu kỹ các thông tin về hồ sơ giấy tờ.
Vì vậy, mọi thủ tục được làm rất nhanh gọn.
Trước kia thì mình có phải nộp kèm theo thành phần hồ sơ.
Gồm cả chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu và đăng ký kết hôn bản sao y công chứng.
Bây giờ thành phần hồ sơ được rút gọn rất là nhiều.
Thuận lợi cho công dân.
Hiện nay, tại văn phòng đăng ký đất đai Hà Nội.
Các thủ tục hành chính về đất đai.
Trước đây yêu cầu người dân phải xuất trình sổ hộ khẩu.
Hoặc bản sao công chứng.
Giờ đây đã được bỏ.
Thay vào đó, các trường thông tin này đã được tra cứu.
Khai thác từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trong cái giai đoạn vừa rồi thì có những cái gì vướng mắc.
Thì trực tiếp chúng tôi cũng trao đổi thường xuyên.
Với cái bộ phận nghiệp vụ của bên công an.
Các đồng chí cũng hỗ trợ trong các cái công tác.
Mà mình kết nối với cơ sở dữ liệu dân cư.
Đến nay thì bước đầu thì chúng tôi cũng.
Các cái thủ tục hành chính mà chúng tôi muốn kết nối.
Vào cơ sở dữ liệu dân cư thì tương đối là thuận lợi.
Hiện nay, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đang tiếp tục rà soát các thủ tục hành chính về đất đai.
Quy định việc nộp sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Tài liệu xác nhận về cư trú.
Để sửa đổi kịp thời đáp ứng được yêu cầu.
Của luật cư trú 2020.
Thưa quý vị và các bạn.
Hiện nay, Bộ Công an đã tổ chức thu thập.
Cập nhật hơn 100 triệu dữ liệu dân cư.
Trong đó thì có hơn 96% dữ liệu đã được làm sạch.
Thực hiện cấp hơn 70 triệu thẻ căn cước công dân.
Gắn chip cho công dân.
Và cùng với đó, đến thời điểm này.
Đã có 13 bộ ngành.
Doanh nghiệp nhà nước.
Địa phương và một số hệ thống khác.
Thuộc quản lý của Bộ Công an.
Đã thực hiện việc kết nối.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để giải quyết các thủ tục hành chính.
Liên quan đến thông tin công dân.
Bộ Công an cũng đã tham mưu với chính phủ.
Giao các bộ, cơ quan ngang bộ.
Và cơ quan khác có liên quan.
Giả soát các văn bản quy phạm pháp luật.
Thuộc thẩm quyền ban hành.
Có nội dung quy định liên quan đến sổ hộ khẩu.
Sổ tạm trú hoặc có yêu cầu.
Xuất trình giấy tờ tài liệu.
Xác nhận về cư trú để sửa đổi.
Bổ sung hoặc là đề xuất cấp.
Có thẩm quyền sửa đổi, bổ sung.
Ban hành mới cho phù hợp với quy định.
Của luật cư trú năm 2020.
Hạn chế việc sử dụng thông tin.
Về nơi cư trú là điều kiện.
Để thực hiện thủ tục hành chính.
một trong những nhiệm vụ trọng tâm hiện nay
Đó là các bộ ban ngành.
Cần đẩy nhanh tiến độ xây dựng.
Hoàn thiện cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Hạ tầng về hệ thống, đảm bảo an ninh an toàn về thông tin.
Để phối hợp với Bộ Công an.
Triển khai thực hiện các giải pháp kết nối, chia sẻ.
Khai thác dữ liệu với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để đáp ứng giải quyết các thủ tục hành chính.
Nhiều bộ ngành địa phương.
Chưa triển khai đầy đủ phương án.
Bảo đảm an toàn thông tin.
Ít được nâng cấp, gia hạn bản quyền phần mềm.
Chưa cập nhật các bản.
Và lỗi thường xuyên.
Do đó các hệ thống của các bộ ngành.
Đơn vị địa phương.
Chưa đáp ứng an ninh an toàn.
Và chưa được kết nối chính thức.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Vừa ký ban hành Nghị định số 104/2020 NDCP.
Sửa đổi bổ sung một số điều của các nghị định.
Liên quan đến việc nộp xuất trình sổ hộ khẩu.
Sổ tạm trú giấy khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Cung cấp dịch vụ công.
Theo đó, các nghị định được sửa đổi bổ sung.
Chủ yếu liên quan đến quy định về chính sách hỗ trợ tạo việc làm, bảo hiểm y tế, điện lực, nhà ở, đất đai, y tế. Cái nghị định này là sau khi được ban hành.

Không còn có hiệu lực nữa. Do vậy là khi đó thì các cái đơn vị ở địa phương có thể áp dụng và có thể sử dụng các cái biện pháp khác. Nghị định này sẽ chính thức có hiệu lực.
Thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Theo đó, các loại giấy tờ.
Có giá trị chứng minh thông tin về cư trú.
Bao gồm thẻ căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Giấy xác nhận thông tin về cư trú.
Giấy thông báo số định danh cá nhân.
Và thông tin công dân trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư. Đất nước đang phát triển mà đang hợp tác quốc tế, tôi thấy cũng phải làm như này. Tôi thấy như thế là hợp lý và người dân cũng đồng.
Vừa qua công an triển khai cái việc mà làm căn cước công dân.
Việc vận hành có hiệu quả.
Phương thức quản lý cư trú mới.
Sẽ góp phần hướng tới phát triển xã hội số.
Chính phủ số, công dân số.
Và cùng với nỗ lực của các cơ quan chức năng.
Thì chính sự đồng thuận của người dân.
Nhanh chóng làm quen với các phương thức quản lý mới.
Cũng sẽ là điều kiện quan trọng để luật cư trú.
Khi triển khai vào cuộc sống sẽ đem lại nhiều hiệu quả tích cực.
Thưa quý vị, theo Nghị định 105.
Việc khai thác sử dụng thông tin.
Về cư trú của công dân.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sẽ được thực hiện bằng một trong các phương thức sau đây.
Thứ nhất là tra cứu.
Khai thác thông tin cá nhân.
Qua chức năng của hệ thống thông tin.
Giải quyết các thủ tục hành chính cấp bộ, cấp tỉnh.
Đã được kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư hoặc là qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Thứ hai là tra cứu thông tin cá nhân.
Thông qua tài khoản định danh điện tử.
Của công dân được hiển thị.
Trong ứng dụng VNeID.
Thứ ba là sử dụng thiết bị đầu độc.
Đã được kết nối trực tuyến.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bao gồm thiết bị đọc mã QR.
Hoặc là thiết bị đọc chip.
Trên thẻ căn cước công dân gắn chip.
Và thứ tư là các phương thức khác.
Theo quy định của pháp luật chuyên ngành.
Như vậy là người dân có thể yên tâm.
Khi sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy.
Bị khai tử trong thời gian ngắn tới đây.
Thì mọi thủ tục hành chính.
Đều vẫn được thực hiện bình thường và thông suốt.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay.
Đến đây cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi các nội dung đáng chú ý khác.
Những nội dung chính trong phần tiếp theo.
Công an tỉnh Sơn La phối hợp.
Với các lực lượng chức năng.
Vừa bắt giữ thành công đối tượng.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Có sử dụng vũ khí nóng.
Không khí Giáng sinh tràn ngập khắp nơi trên thế giới.
Thông tin mới nhất từ Công an tỉnh Sơn La.
Liên quan đến vụ truy bắt đối tượng.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Dùng súng chống trả lực lượng công an.
Công an tỉnh Sơn La phối hợp với các lực lượng chức năng.
Vừa bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Văn Long.
Cách đây ít giờ đồng hồ.
Tăng vật là một khẩu súng ngắn và 14 viên đạn.
Vào lúc 20 h 30 phút tối nay.
Tại khu vực rừng già xã Triềng Ly.
Huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Công an tỉnh Sơn La phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Văn Long.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Trú tại Yên Mỹ 2, phường Xuân Hòa.
Thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trước đó vào chiều qua.
Tại km số 340 quốc lộ 6A.
Thuộc địa phận bản Lăng Luông.
Xã Phổng Lăng, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Thuận Châu đã phát hiện.
Đối tượng Nguyễn Văn Long điều khiển xe ô tô Mazda.
Biển kiểm soát 30 h 11209.
Chạy theo hướng Điện Biên về Sơn La.
Có biểu hiện nghi vấn vận chuyển ma túy.
Lực lượng công an yêu cầu dừng xe.
Nhưng đối tượng Long đã không chấp hành.
Mà tăng ga bỏ chạy.
Sử dụng vũ khí nóng bắn về phía tổ công tác.
Sau đó cướp một xe máy của người dân dọc đường.
Để tẩu thoát.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô mà đối tượng bỏ lại hiện trường.
Tổ công tác phát hiện trong cốp xe có.
Bánh hình khối chữ nhật màu xanh.
Nghi là heroin.
Có trọng lượng khoảng hơn 7,5 kg.
Gói ni lông hình chữ nhật màu xanh.
Nghi là ma túy tổng hợp.
Có khối lượng là gần 17 kg.
Cùng một số vật chứng có liên quan.
Công an tỉnh Sơn La đã huy động hơn 300 cán bộ chiến sĩ.
truy bắt đối tượng tại khu vực rừng núi.
Nơi đối tượng đã bỏ trốn.
Sau hơn một ngày đã bắt giữ được đối tượng.
Cùng tăng vật là một khẩu súng và 14 viên đạn.
Liên quan đến đại án AIC.
Hôm nay phiên tòa xét xử 36 bị cáo.
Trong đại án gian lận đấu thầu.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Và công ty AIC kết thúc phần xét hỏi.
Chuyển sang phần tranh tụng.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố.
Tại phiên tòa đã nêu quan điểm luận tội.
Và đề nghị mức án.
Điểm đáng chú ý của phiên tòa này.
Là cựu chủ tịch AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Cùng 7 người khác bỏ trốn trước khi bị khởi tố.
Vẫn bị truy tố và đưa ra xét xử.
Viện kiểm sát cũng đề nghị mức án.
Đối với bà Nhàn và những người đang trốn truy nã.
Viện kiểm sát đề nghị tuyên phạt.
Bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn 14 đến 15 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
mười sáu mười bảy năm tù về tội đưa hối lộ
Tổng hợp hình phạt bị đề nghị là 30 năm tù.
Cùng hai tội danh trên.
Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc AIC.
Bị đề nghị lần lượt.
Bốn năm tù và 12 đến 13 năm tù.
Tổng hợp hình phạt là 25 đến 27 năm tù.
Cả hai bị cáo Nhàn và Hà.
Hiện đang bỏ trốn, bị phát lệnh truy nã.
Bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga.
Cựu phó tổng giám đốc công ty AIC.
Bị đề nghị từ 8 đến 9 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Trần Đình Thành, cựu bí thư tỉnh ủy Đồng Nai.
Bị đề nghị 10 đến 11 năm tù.
Về tội nhận hối lộ.
Cựu Chủ tịch Đinh Quốc Thái.
Bị đề nghị 9 đến 10 năm tù cùng với tội danh trên.
Bị cáo Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Sở Y tế.
Bị đề nghị hai tội nhận hối lộ.
Và vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Lần lượt 9 đến 10 năm tù và 10 đến 11 năm tù.
Tổng hợp hình phạt là 19 đến 21 năm tù.
Cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Bồ Ngọc Thu.
Bị đề nghị từ 4 đến 5 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Nhóm bị cáo còn lại là cán bộ của tỉnh Đồng Nai.
Bị đề nghị mức án thấp nhất là từ 30 tháng.
Đến cao nhất là 5 năm tù.
Hàng chục công nhân đang thi công công trình.
Trung tâm thương mại tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã may mắn thoát nạn.
Khi hệ thống giàn giáo bất ngờ bị đổ sập.
Sự cố xảy ra vào lúc 12 giờ trưa.
Một số người dân sống gần công trình xây dựng.
Trung tâm thương mại bất ngờ nghe tiếng đổ sập.
Kèm theo tiếng động lớn.
Chỉ ít phút sau, hầu hết cấu kiện tầng 3.
Đang thi công của công trình cũng bị sập.
Hàng chục công nhân đang đổ bê tông ở phía trên.
Đã bị rơi xuống dưới.
Một số người bị xây sát nhẹ.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh Nghệ An nhanh chóng tới hiện trường.
Tổ chức cứu hộ cứu nạn.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh cho biết.
Theo báo cáo ban đầu từ chủ đầu tư.
Và đơn vị thi công, sự cố không gây thiệt hại.
Về người, chính quyền địa phương đang tổ chức.
Kiểm tra yêu cầu chủ đầu tư.
Đơn vị thi công có biện pháp bảo đảm.
An toàn lao động.
Thưa quý vị, những năm gần đây, Giáng sinh không chỉ là ngày lễ.
Của những người theo đạo Công giáo mà đã trở thành.
Dịp để tất cả mọi người vui chơi.
Trao cho nhau những món quà, những lời chúc ý nghĩa.
Phóng viên INTV đã ghi nhận.
Không khí đón Giáng sinh nhộn nhịp của người dân.
Tại thủ đô Hà Nội.
Thưa quý vị, Giáng sinh năm nay trùng với.
Dịp cuối tuần nên ngay từ chiều nay.
Người dân Hà Nội đã tập trung tại một số khu vực.
Để đón không khí Giáng sinh. Bởi vậy.
Gây nên tình trạng ùn tắc tại một số khu vực trung tâm.
Trước tình hình đó thì lực lượng công an.
Đã triển khai một số biện pháp bảo đảm an ninh trật tự.
Phân luồng giao thông để người dân có thể yên tâm đi chơi Noel. 15 giờ.
Chiều, tại phố Nhà Trung.
Phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Rất đông người dân đã tập trung.
Trước nhà thờ lớn để đón Giáng sinh.
Lực lượng công an phường Hàng Trống đã ra quân.
Tiến hành phân chia các tổ công tác.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Nhằm phòng ngừa xử lý các hành vi trộm cắp tài sản.
Gây dối trật tự công cộng.
Đồng thời phân luồng các phương tiện giao thông.
Để tránh ủn tắc.
Công an phường Chống đã triển khai.
Các tổ công tác kiểm tra xử lý.
Tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến phố chính.
Dẫn đến khu vực quảng trường.
Trước nhà thờ, gồm có tuyến nhà Trung.
Nhà thờ Ấu Triệu, Lý Quốc Sư.
Song song với việc.
Tuần tra tuyên truyền nhắc nhở.
Nhân dân chấp hành các quy định.
Không dừng đỗ phương tiện gây cản trở giao thông.
Không lấn chiếm hè phố kinh doanh.
Thì công an phường.

Hợp cố tình vi phạm để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Các chú công an đang phân luồng giao thông rất là tốt.
Và hiệu quả, tránh ùn tắc giao thông.
Tại nơi đây mọi người cũng đã có thể.
Đi lại một cách thông thoáng.
Sau khoảng thời gian 2 năm giãn cách.
Phòng chống dịch bệnh, Giáng sinh năm nay.
Được trang hoàng rực rỡ, thu hút rất nhiều.
Người dân, đặc biệt là các bạn trẻ.
Đến vui chơi, chụp ảnh. Nụ cười hạnh phúc.
Và vui vẻ là điều có thể dễ dàng.
Bắt gặp trên gương mặt người dân thủ đô.
Trong dịp Giáng sinh đầy ấm áp, ý nghĩa này.
Tại nhiều tuyến phố trên địa bàn Hà Nội.
Hay các trung tâm thương mại, nhiều người dân.
Cũng chọn đến để vui chơi, tận hưởng.
Không khí Giáng sinh. Giáng sinh.
Giờ đây đã trở thành một ngày lễ.
Một dấu ấn trong nhịp sống của người dân.
Cả nước và mỗi mùa Giáng sinh đến.
Người dân thủ đô lại cảm nhận.
Năm mới cũng đang đến thật gần.